Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng đến với những tin tức trong bản tin nhanh.
Giờ. Trước tình trạng liên tiếp trong những ngày vừa qua, tình trạng sạt lở tại khu vực Tây Nguyên.
Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu các bộ ngành khẩn trương kiểm tra chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn dân cư.
An toàn hồ đập, sạt lở, sụt lún đất, nhất là ở Lâm Đồng và Đắk Nông.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ nếu để xảy ra sự cố mất an toàn hồ đập.
Gây thiệt hại cho nhân dân và nhà nước.
Thủ tướng cũng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì phối hợp với các bộ Tài nguyên và Môi trường.
Giao thông vận tải, công thương và xây dựng khẩn trương kiểm tra chỉ đạo công tác phòng ngừa khắc phục thiên tai.
Tại khu vực Tây Nguyên, đồng thời cử chuyên gia hỗ trợ các tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông nghiên cứu đánh giá.
Về mức độ an toàn của các hồ đập Đông Thanh, Đắc Nờ Tinh để có biện pháp xử lý an toàn.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa phối hợp với Công an quận Thanh Khê.
Tiến hành bắt giữ một nam nhân viên làm việc tại một quán karaoke trên đường Nguyễn Tất Thành.
Là nghi phạm gây ra vụ đâm người dẫn đến tử vong.
Nghi phạm là Lê Ân, 29 tuổi, trú phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, nhân viên của quán karaoke.
Theo điều tra, Ân và bị hại là Huỳnh Đình Văn, chú quận Liên Triều có quen biết từ trước.
Vào sáng cùng ngày, Ân đến quán karaoke nói trên để làm việc.
Thì gặp Văn đi hát cùng nhóm bạn khoảng 5 người.
Do mâu thuẫn trong việc thanh toán tiền hát, cả hai xảy ra mâu thuẫn.
Ân đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến Văn tử vong.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố và công an quận Thanh Khê.
Đã có mặt khám nghiệm hiện trường và bắt giữ Lê Ân.
Tại tỉnh Điện Biên, lực lượng chức năng vừa bắt giữ hai đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 250 g heroin, 45 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Tẩn A Giao và Tẩn A Trản.
Cùng chú xã Tả Phìn, huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu.
Số ma túy trên là heroin và ma túy tổng hợp được mua của một đối tượng.
Không rõ danh tính mang về với mục đích bán lẻ kiếm lời và sử dụng.
Tuy nhiên, các đối tượng đã bị tổ mật phục đón lõng khống chế bắt giữ.
Phần cuối của bản tin là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Xuân Thịnh, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Hậu, xã Đức Hòa, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm trên đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ là hai đối tượng.
Đối tượng Lò Thị Cương sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Mỹ Lung.
Huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ, cao 1m60 và có vết chàm đỏ không rõ hình.
Cách 0,1 cm dưới đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Thị Hồng sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Phương Xá.
Huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ, cao 1m50 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho.
Những thông tin có giá trị, pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.